Quý vị và các bạn thân mến, cái đẹp luôn luôn là mối quan tâm hàng đầu của chị em phụ nữ.
Trong cuộc sống hiện đại, không chỉ có phụ nữ quan tâm đến ngoại hình mà thậm chí là cánh mày râu cũng rất để ý và chú trọng.
Chính vì thế, các cơ sở làm đẹp, các phương pháp thẩm mỹ vô cùng phong phú và đa dạng nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng lớn của nhiều người.
Thế nhưng chính sự phong phú đó đã khiến cho một bộ phận không nhỏ những người có nhu cầu làm đẹp hoang mang trước nhiều lựa chọn.
Và đôi khi, niềm tin của họ lại đặt nhầm chỗ.
Bệnh nhân đã tin tưởng giao gương mặt mình cho cơ sở làm đẹp này trong suốt 6 tháng trời. Trước đây là mình đã bị mụn rất là lâu năm rồi và mình khi mà mụn nó tái phát nhiều quá thì mình có tìm đến một số cơ sở làm đẹp để làm. Tình trạng da mặt thì đúng là những cái lúc mà phi kim lăn kim xong thì mặt mình sẽ bị sưng tấy lên một vài ngày, và cũng tình trạng đấy thì cũng được chỉ giảm thiểu được khoảng một thời gian, và sau khi một thời gian sau thì nó sẽ lại tái phát. Hậu quả là như các bạn đã nhìn thấy thì mặt mình hiện tại đang vẫn là bị mụn lên và có những cái vết rỗ ở trên khuôn mặt này.
Đấy là hiện tại là không nói là sử dụng thuốc gì.
Tương tự, đây cũng là bệnh nhân sau một thời gian sử dụng dịch vụ lăn kim tại cơ sở làm đẹp bên ngoài.
Đã phải tới bệnh viện cầu cứu các bác sĩ bởi tình trạng da ngày càng có xu hướng tệ hơn trước.
Bởi vì là ở cơ sở bên ngoài thì thứ nhất là rất rẻ và gần nhà.
Nên tôi chọn luôn cơ sở bên ngoài.
Để lăn kim trị mụn.
Lúc đầu thì có cải thiện một chút nhưng mà sau đó thì càng trầm trọng thêm.
Da mặt tôi có nhiều mụn hơn, mụn mủ và sưng to hơn.
Mặt bị tấy rất là nhiều.
Trung bình mỗi ngày, các bác sĩ khoa da liễu Bệnh viện Tuệ Tĩnh.
Tiếp nhận từ 5 đến 6 ca biến chứng sau lăn kim tại các cơ sở làm đẹp bên ngoài.
Đa số bệnh nhân có độ tuổi từ 19 cho đến 40 tuổi.
Nhập viện trong tình trạng gia tăng sắc tố sau viêm.
Bùng phát trứng cá hoặc tổn thương mụn, viêm da mụn mủ rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến sức khỏe làn da.
Thời gian gần đây thì cái việc mà phi kim hay là lăn kim hay là vi kim từ bên ngoài.
Đến bệnh viện gia tăng đột biến.
Rất nhiều những bạn mà vi kim ở những chỗ cơ sở làm đẹp mà không có các bác sĩ chuyên khoa.
Đã làm không đúng quy trình kỹ thuật thì dẫn đến hậu quả là gây những viêm da rồi gây bội nhiễm vi khuẩn.
Và làm cho cái da mặt nó trở lên tình trạng nặng hơn rất là nhiều.
Thời kỳ đầu thì các bạn bôi cái thuốc gì thì không biết, là thuốc không rõ nguồn gốc.
Đa số những thuốc này có thành phần corticoid, hydroquinone và đặc biệt là axit nồng độ cao.
Làm đồ tẩy rất là mạnh.
Thì khi đấy cái da nó lột tẩy và nó trắng nhanh.
Nhưng sau một thời gian thì cái làn da đấy nó bị suy yếu đi và nó teo da giãn mạch.
Rồi là làm bùng phát trứng cá, thậm chí bội nhiễm vi khuẩn gây những cái sẩn mủ, các mụn viêm tấy.
Rất là nặng và đến bệnh viện điều trị.
Thế lúc đấy thì cái hậu quả của nó là.
Kể cả khi mà mình có điều trị tốt rồi thì có một số trường hợp vẫn để lại sẹo.
Mà cái sẹo này thì thật sự là gắn bó với các em suốt cả một cuộc đời.
Thực chất của việc lăn kim là tạo vi tổn thương giả rất nhỏ.
Để da thẩm thấu dưỡng chất tốt hơn, kích thích tăng sinh collagen tốt cho da.
Tuy nhiên, phương pháp này cần được thực hiện tại các cơ sở y tế chuyên khoa da liễu.
Bởi những bác sĩ được đào tạo bài bản, có tay nghề.
Để tránh các biến chứng đáng tiếc có thể xảy ra, nhất là giảm nguy cơ nhiễm trùng.
Thưa quý vị và các bạn, làm đẹp ở các cơ sở bên ngoài không đủ tiêu chuẩn.
Chính là nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ biến chứng từ cơ sở vật chất.
Dụng cụ không bảo đảm và người thực hiện không có chuyên môn.
Chưa kể đến việc tự ý làm đẹp qua cách nghe truyền miệng đã gây ra nhiều hệ lụy.
Để lại những biến chứng khó lường.
Chính vì thế, các chuyên gia, bác sĩ khuyến cáo người dân cần tìm hiểu kỹ.
Biết lựa chọn thông tin trước khi quyết định chọn địa điểm làm đẹp.
Ở Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, không hiếm gặp những bệnh nhân tìm đến các bác sĩ.
Sau khi xuất hiện tổn thương da vì các phương pháp làm đẹp mà nhiều người truyền miệng cho nhau.
Đắp lá trầu không hoặc sản phẩm từ lá trầu không là một trong những phương pháp được truyền miệng khá phổ biến.
Việc tự ý sử dụng lá trầu không với mục đích làm đẹp đã ảnh hưởng xấu tới làn da của những bệnh nhân này.
Nhiều bệnh nhân đến viện trong tình trạng tổn thương da với những mảng đen trắng xen kẽ nhau.
Tất cả bệnh nhân đều có tiền sử bị các bệnh như rám má, tản nhang.
Họ sử dụng lá trầu không với mong muốn có làn da trắng hồng.
Theo các bác sĩ, trong lá trầu không chứa nhóm chất có tác dụng làm trắng da nhanh.
Thời gian đầu sử dụng, da sẽ được tẩy.
Trong khoảng từ 3 đến 7 ngày đầu, bệnh nhân có cảm giác kích ứng nhẹ như đỏ da, châm chích.
Sau đó cảm giác này mất đi.
Và bệnh nhân nhận thấy da trắng lên nhanh chóng.
Tuy nhiên, ngay sau giai đoạn trắng da là giai đoạn tăng sắc tố sau viêm.
Và đến giai đoạn 3 là giảm sắc tố hình chấm trên nền tăng sắc tố.
Trong thành phần của lá trầu không thì nó có cái nhóm phenol.
Có hai cái chất chính đó là phenol và catechol.
Những cái thuốc này nó có tác dụng làm trắng.
Làm lột da rất là nhanh.
Nhưng có nhiều tác dụng phụ.
Nó có thể sau một quá trình làm trắng da rồi thì nó sẽ gây ra tình trạng gì?
Mất và giảm sắc tố hoàn toàn.
Bệnh nhân da không chỉ trắng đồng đều nữa mà gì bắt đầu xuất hiện những cái đốm trắng hẳn so với làn da bình thường.
Nhiều người có thói quen ăn trầu cũng dẫn đến việc giảm sắc tố vùng khoang miệng.
Hay ở một số loại thuốc nhuộm tóc kém chất lượng có pha hoạt chất phenol.
Cũng có thể gây triệu chứng tương tự.
Với biến chứng của phenol, các bác sĩ sẽ phải tiến hành giải quyết tình trạng tăng giảm sắc tố cho bệnh nhân.
Có thể bằng thuốc bôi, chiếu tia UVB.
Thông thường sẽ mất khoảng một năm để làn da của bệnh nhân có thể phục hồi.
Với các trường hợp nặng, điều trị không hiệu quả.
Cần điều trị bằng công nghệ cao hơn, có khi phải ghép da, ghép tế bào.
Theo khuyến cáo của bác sĩ, trước khi sử dụng bất kỳ biện pháp làm đẹp nào.
Dù là những biện pháp từ thiên nhiên có vẻ lành tính.
Mỗi người nên tìm đến sự tư vấn của các chuyên gia và bác sĩ da liễu để tránh những hậu quả khôn lường.
Mặc dù các phương tiện truyền thông đại chúng đưa tin cũng như được các bác sĩ khuyến cáo.
Nhưng tỷ lệ bệnh nhân vào viện điều trị biến chứng sau làm đẹp vẫn không giảm.
Vì những phương pháp làm đẹp không an toàn.
Những bệnh nhân đến với chúng tôi thì thật ra thì trước đây thì nó tỷ lệ nó không nhiều lắm.
Nhưng gần đây thì tỷ lệ rất là nhiều.
Mặc dù chúng ta thấy rằng là trên phương tiện truyền thông thì cũng tuyên truyền rất là nhiều.
Nhưng mà không hiểu sao tỷ lệ lại ngày càng tăng lên, từ nhẹ đến nặng.
Ví dụ như là những cái chăm sóc da bên ngoài nó không đúng thì người ta có những trường hợp dị ứng.
Có những hợp mà nó làm quá, ví dụ như là nó gây bỏng da, hoặc là khi mình dùng một cái thuốc.
Kéo dài mà không đúng chỉ định thì nó sẽ gây những cái gọi là rối loạn tình trạng trên da.
Làm cho bệnh nhân luôn luôn có cảm giác nóng rát, khó chịu và luôn luôn là muốn là mình có một cái gì đấy lạnh để đắp vào người.
Và nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái cuộc sống sinh hoạt của người ta, và thậm chí một số bệnh nhân gần như là bị trầm cảm.
Thế và cũng các bạn biết rồi là trầm cảm đôi khi nó cũng có thể dẫn đến cái tự tử của bệnh nhân.
Đấy là những cái mà ảnh hưởng. Còn ảnh hưởng hơn nữa thì đấy là những cái biến chứng của filler.
Hoặc là sau khi những xăm, ví dụ sau cái ca xăm xong thì có những phản ứng u hạt.
Nó làm cho môi của người ta biến dạng và cái đấy điều trị rất là lâu dài và khó.
Không hiếm những bệnh nhân tiền mất tật mang vì gặp biến chứng sau khi thực hiện những phương pháp làm đẹp can thiệp vào các bộ phận của cơ thể, nhất là trên.

Hậu quả là mất đi cả ngoại hình vốn có lẫn.

Những bệnh nhân này đều phải trải qua quá trình điều trị kéo dài hàng năm trời.
Nhưng vẫn còn may mắn hơn nhiều so với những trường hợp biến chứng nặng dẫn đến biến dạng khuôn mặt.
Hoặc thậm chí có trường hợp bị mù mắt sau khi tiêm filler làm đầy.

Tiêm filler là phương pháp hiện nay được khá nhiều người lựa chọn.
Bệnh nhân này vừa thực hiện tiêm filler làm đầy môi tại một cơ sở làm đẹp bên ngoài.

Kết quả không được như ý.
Khiến môi trên sưng to và biến dạng.
Mình có đi ra một cái.
Spa nhỏ ấy.
Nói chung cũng chẳng nổi tiếng gì đâu.
Mình đến mình tiêm 1 cc vào môi.
Tiêm để cho cái môi trên của mình.
Nó dày lên.
Nhưng mà bên đó họ tiêm cho mình.
Nó vừa lệch mà vừa xấu.
Thế mình có đến bảo người ta.
Xử lý cho mình thì người ta lại đòi.
Tiêm thêm nữa để cho nó cân.
Nhưng mình lại thấy nó quá xấu.
Mình không đồng ý tiêm thêm.
Bảo họ tiêm tan thì họ lại cứ bảo là phải tiêm thêm.
Cho nó cân để đợi hết sưng đã.
Theo các bác sĩ.
Những trường hợp như bệnh nhân này gặp khá nhiều.
Họ chi trả một số tiền không nhỏ.
Để tiêm filler, sau đó.
Lại phải trả thêm một số tiền tương đương.
Để vào bệnh viện với hy vọng.
Có thể khôi phục lại tình trạng ban đầu.
Với những cái biến chứng về filler.
Thì nhẹ hơn một chút.
Thì đó là những cái tắc mạch.
Mà chỉ gây hoại tử.
Phần nông của da nó sẽ để lại.
Một cái vết sẹo nhất định.
Nặng hơn nữa thì đó là cái tắc mạch.
Hỏng một cái bộ phận.
Về mặt chức năng, ví dụ như là mù mắt.
Đấy, vì gần đây chúng tôi gặp.
Mấy trường hợp, hai ba trường hợp.
Trong 1-2 tháng gần đây thôi.
Hay trường hợp là bị mù mắt.
Sau khi tiêm filler.
Thông thường thì ở những bệnh nhân như vậy.
Đến với chúng tôi thì rất.
Rất ít những trường hợp mà có thể.
Được, tại vì đa phần là bệnh nhân.
Đã đến với chúng tôi mà sau rất.
Một thời gian dài, tức là sau 6 tiếng đầu.
Tại vì cái quan trọng là có.
Có cứu được hay không thì ngay sau.
6 tiếng đầu tiên là gọi như 6 giờ đầu.
6 giờ vàng đấy.
Là trong vòng càng đến càng sớm càng tốt.
Đặc biệt là ngay sau khi tiêm xong.
Mà có biến chứng đấy chúng ta phải tiêm ngay tức thì.
Cộng với cả từ các chuyên khoa mắt.
Như phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Để kết hợp điều trị.
Ngay tức thì may ra có thể.
Phục hồi lại cái chức năng về thị lực.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Cũng như một số cơ sở y tế đã được.
Cấp phép để thực hiện những phương pháp làm đẹp.
Hoàn toàn có thể đáp ứng nhu cầu của.
Người dân. Để đủ điều kiện tiến hành.
Các thủ thuật, đội ngũ bác sĩ cũng như.
Kỹ thuật viên nói chung đều phải trải qua.
Quá trình đào tạo nghiêm ngặt mới được.
Phép thực hiện, cùng với đó là trang.
Thiết bị đạt tiêu chuẩn.
Ở đây thì chúng tôi.
Có 3 khoa, đó là.
Khoa phẫu thuật.
Tạo hình thẩm mỹ.
Khoa laser và chăm sóc da và khoa.
Nghiên cứu ứng dụng tế bào gốc thì cả ba khoa này.
Tất cả các trang thiết bị.
Cũng như máy móc hiện tại ở ba khoa.
Thì cũng đáp ứng đầy đủ cho những.
Nhu cầu mà làm đẹp.
Của chị em. Đấy, ví dụ như là.
Ở khoa phẫu thuật thì chúng tôi có.
Tất cả những cái phẫu thuật.
Từ lớn đến nhỏ, từ mắt.
Tạo hình mí mắt.
Tạo hình mũi, tạo hình môi.
Tạm bằng đúng đồng tiền hay là.
Cấy ghép mỡ cũng như là.
Thực hiện các cái tạo hình.
Về đường cong cơ thể.
Như hút mỡ ở từng vùng.
Hoặc hút mỡ toàn bộ.
Phẫu thuật nâng ngực.
Có độ tạo hình thành bụng. Thì tất cả những phẫu thuật đấy.
Chúng tôi đều có thể làm được.
Tại bệnh viện. Một lần nữa.
Các chuyên gia và bác sĩ da liễu đặc biệt.
Nhấn mạnh tới những người đang có ý định làm đẹp.
Cần phải luôn sáng suốt và tỉnh táo.
Hiểu thật rõ về phương pháp.
Làm đẹp mình lựa chọn, hiểu thật rõ.
Về nơi mình sẽ thực hiện phương pháp đó.
Và tuyệt đối không tự ý.
Làm đẹp bằng những phương pháp được truyền miệng.
Mà không có sự tư vấn của bác sĩ.
Cái quan trọng nhất.
Là họ phải lựa chọn một cái nguồn thông tin.
Chính thống. Thế nguồn thông tin.
Chính thống đó là các cơ sở.
Về thẩm mỹ.
Cái thứ hai là những bác sĩ.
Mà có được cấp chứng chỉ.
Về nó liên quan đến thẩm mỹ đó.
Đấy, thì mình phải lựa chọn.
Những cái đó để mình tìm.
Và bao giờ trước tiên là mình phải tìm hiểu.
Kỹ cái thông tin đó.
Thông tin những cái thủ thuật mình định làm.
Đấy. Thì cái thứ hai nữa là.
Ngay cả tìm hiểu thông tin.
Thì nếu mà đúng là các bác sĩ.
Thì khi đến tư vấn thì các bạn đừng ngại.
Cái chuyện là ví dụ khi các bạn đi là.
Em muốn làm cái này nhưng bác sĩ lại bảo là.
Không làm được hoặc là.
Không phải không làm được mà làm nó sẽ không.
Tốt hơn cho em hoặc như nào đấy.
Tức là bác sĩ có thể từ chối làm cho mình.
Thì mình đừng nghĩ là vì bác sĩ từ chối.
Mình phải chạy đi, à bác sĩ không làm được hay chạy đi.
Mà vì cái việc.
Là làm đẹp thì nó phải.
Hài hòa, nó phải tự nhiên.
Và bây giờ người ta càng ngày càng có xu hướng tự nhiên.
Nên các bác sĩ sẽ tư vấn rất kỹ cho mình.
Về cái việc là.
Mình nên làm đẹp như nào, mình chỉ yêu cầu là.
À, em muốn có một cái.
Đẹp ở phần mũi hay muốn đẹp.
Ở phần cằm hoặc muốn đẹp ở phần nào đấy.
Mà hài hòa khuôn mặt của em thì bác sĩ sẽ đưa ra.
Cái phương hướng giải quyết cho mình đúng nhất.
Những ngày hè nóng nực.
Luôn là nỗi ám ảnh với làn da.
Khi phải chống chọi với ánh nắng suốt cả một ngày dài.
Chăm sóc da mặt đúng cách.
Không chỉ mang lại cho chúng ta.
Một làn da đẹp mà còn giúp.
Bảo vệ da trước những tác động tiêu cực.
Của tia cực tím.
Các bước chăm sóc da cơ bản.
Tại nhà gồm 7 bước.
Sau đây tôi xin hướng dẫn các bạn.
Bước thứ nhất, tẩy trang.
Tác dụng của tẩy trang ấy.
Thì là để loại bỏ cái lớp trang điểm.
Kem chống nắng và bụi bẩn.
Tuy nhiên là.
Tẩy trang thì phải.
Lựa chọn để phù hợp cho từng loại da.
Bây giờ mình sẽ chuyển sang.
Bước rửa mặt nhé.
Ờm.
Tác dụng.

Giúp là.
Loại bỏ cái bụi bẩn.
Các cái lớp cặn bã.
Dư thừa ở trên bề mặt da.
Để giúp các cái dưỡng chất.
Sau cái bước làm sạch này.
Được thẩm thấu hơn.
Có một cái lưu ý khi mà mình.
Dùng sữa rửa mặt. Đó là ngày.
Mình sử dụng khoảng 2 lần thôi.
Còn lại những cái bước làm sạch khác thì mình có thể.
Sử dụng bằng nước sạch.
Đơn thuần thôi, không cần phải sữa rửa mặt nữa.
Thứ hai nữa là mình.
Không nên sử dụng nước quá nóng.
Mình chỉ nên dùng nước ấm thôi.
Để cho lỗ chân lông nó nở ra và làm sạch nó sẽ tốt hơn.
Bước 3 là bước tẩy da chết.
ދަޗަރި.
Nếu mà quá nhiều trên bề mặt da.
Sẽ làm hạn chế cái sự thẩm thấu dưỡng chất.
Qua bề mặt da. Vì thế cho nên là.
mình sẽ sử dụng một hai lần một tuần

Nước hoa hồng, toner.
Toner tác dụng chính là.
Se khít lỗ chân lông và kiểm soát bã.
n cheng hoa